Tin vui trong công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam, lãnh đạo Sở Y tế Đà Nẵng cho biết.
Ba bệnh nhân COVID-19 ở Đà Nẵng đã khỏi bệnh và được xuất viện vào sáng nay ngày 27 tháng 3.
Cụ thể, ba bệnh nhân là nữ nhân viên siêu thị điện máy xanh, bệnh nhân số 35, hai người Anh.
Bệnh nhân số 22 và 23 được điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng và đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với virus corona lần thứ ba, không còn các triệu chứng lâm sàng liên quan đến COVID-19.